Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại một căn nhà 3 tầng ở trong ngõ 190 đường Hoàng Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội vào khoảng 0 giờ ngày 11 tháng 6 khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Được biết lúc xảy ra cháy trong ngôi nhà có 10 người trong một gia đình, may mắn 5 người ở tầng 2 đã kịp thời chạy thoát, còn tất cả người ở tầng 3 đều bị chết cháy, trong đó có hai người già, một cháu nhỏ, một cặp vợ chồng trẻ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với công an khu vực, công an phường, công an quận để tiến hành dập lửa. Do nơi xảy ra cháy nằm sâu trong hẻm nên việc chữa cháy và tiếp cận hiện trường rất khó khăn. Đến sáng nay, lực lượng chức năng vẫn đang túc trực để chuẩn bị đưa những người bị cháy ra ngoài. Nhiều người thân của nạn nhân cho biết nguyên nhân cháy bắt nguồn từ phía bốt điện ở trước nhà.